Sau trận lũ gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản đầu tháng 8, những ngày vừa qua.
Huyện vùng cao biên giới Quan Sơn và các đơn vị liên quan của tỉnh Thanh Hóa.
Đang tập trung xây dựng khu tái định cư cho bản Sa Ná, xã Na Mèo.
Để người dân sớm có nơi ở mới, ổn định cuộc sống và quay trở lại sản xuất.
Địa điểm để xây dựng khu tái định cư nằm cách vị trí cũ khoảng 1 km.
Đây vốn là khu đất rừng sản xuất với diện tích rộng 52.000 m hai.
Hiện huyện Quan Sơn đang đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình như xây dựng cầu tạm qua sông Luồng.
Làm đường tạm để vận chuyển máy móc vào san lấp mặt bằng khu tái định cư.
Vận chuyển vật liệu vào khu tái định cư để xây dựng khu lớp học mầm non, tiểu học phân lô, bàn giao đất ở cho người dân.
Các nhà thầu đang tập trung phương tiện thi công ngày đêm.
Dự kiến cuối tháng 8 này sẽ san lấp xong mặt bằng để xây dựng các công trình cho khu tái định cư.
Như đã đưa tin, trận lũ quét sáng mùng 3 tháng 8 làm hàng chục ngôi nhà tại bản Sa Ná, xã Nam Mèo bị sập cuốn trôi, hư hỏng nặng.
10 người dân của bản bị chết và mất tích.